Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc NHC cho biết nước này đã đổi tên bệnh viêm đường hô hấp cấp do SARS-CoV-2 thành bệnh nhiễm virus corona mới.
Đây là một bước trong kế hoạch hạ mức độ kiểm soát dịch COVID-19 từ loại A xuống loại B của Trung Quốc từ ngày 8 tháng 1 năm 2021.
Theo Tân Hoa Xã, hiện COVID-19 được phân loại là bệnh truyền nhiễm loại B, nhưng phải tuân theo các biện pháp phòng ngừa và kiểm soát đối với bệnh truyền nhiễm loại A ở Trung Quốc.
Điều này sẽ được thay đổi trong thời gian tới.
Theo đó, các nhà chức trách sẽ bỏ các biện pháp kiểm dịch đối với những người bị nhiễm virus corona mới và ngừng xác định những người tiếp xúc gần hoặc chỉ định các khu vực có rủi ro cao và rủi ro thấp.
Ngoài ra, các biện pháp kiểm soát dịch bệnh nhằm vào khách du lịch trong nước.
Hàng hóa nhập khẩu sẽ được dỡ bỏ.
Thay vào đó, Trung Quốc sẽ tập trung vào việc bảo vệ sức khỏe và ngăn ngừa các trường hợp nghiêm trọng, triển khai các biện pháp nhằm bảo vệ tối đa tính mạng, sức khỏe của người dân, hạn chế thấp nhất tác động của dịch bệnh đến phát triển kinh tế xã hội.